Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã trích xuất camera, điều tra làm rõ vụ việc một nhóm khoảng 10 đối tượng.
Cầm hung khí truy đuổi và chém người ở khu vực trung tâm của thành phố. Vụ việc đã khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Vào lúc 21 h tối ngày hai tháng 9, khoảng 10 đối tượng đi trên 5 xe máy mang theo dao, mã tấu.
Rượt đuổi hai thanh niên trên đường Đồng Khởi, một thanh niên chạy vào hẻm và bị nhóm đối tượng đuổi kịp chém gục tại chỗ.
Sau đó các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã đến hiện trường lấy lời khai của nhân chứng.
Thu thập chứng cứ để phục vụ công tác điều tra, truy bắt các đối tượng.